Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên của tỉnh Vĩnh Phúc cũng cho biết đã tạm giữ hình sự Nguyễn Đình Huy, 36 tuổi về hành vi hủy hoại tài sản.
Huy là đối tượng đã ném bom xăng gây ra vụ cháy 4 cửa hàng trên địa bàn thành phố Phúc Yên vào ngày 1 tháng 9 vừa qua.
Nguyễn Đình Huy khai nhận do có mâu thuẫn với anh Ngô Minh Phương, chủ cửa hàng mua bán xe máy Minh Anh ở đường Trần Hưng Đạo, phường Hùng Vương, thành phố Phúc Yên.
Nên đã chủ định nảy sinh ý định phóng hỏa đốt nhà anh Phương để trả thù.
Trưa ngày 1 tháng 9, Huy đi mua xăng cho vào các túi ni lông rồi châm lửa, vứt vào cửa hàng xe máy của anh Phương.
Ngọn lửa bùng phát dữ dội bao trùm cửa hàng của anh Phương rồi tiếp tục lan sang ba cửa hàng nằm kế bên.
Thiệt hại tài sản liên quan đến vụ cháy ước tính khoảng 5 tỷ đồng.